Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng đến chào xã giao. Tại buổi tiếp, đồng chí Đinh Thế Huynh đánh giá cao những kết quả tích cực trong quan hệ Việt Nam.

năm hai nghìn mười năm và chín tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
tiếp tục thực hiện chỉ thị ba mươi bốn của bộ chính trị
Quốc Việt Nam cùng đoàn cán bộ của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã kiểm tra giám sát công tác thi đua khen thưởng tại thành phố Đà Nẵng năm 2015 và 9 tháng năm 2016. Năm 2015 và 9 tháng đầu năm 2016, tiếp tục thực hiện chỉ thị 34 của Bộ Chính trị về đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Thành phố Đà Nẵng đã triển khai cụ thể 105 nhiệm vụ.
Liên quan đến hoạt động của 35 đơn vị, tổ chức.
Ngành đoàn thể.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Đánh giá cao những cách làm hay, sáng tạo và chủ động.
Của thành phố Đà Nẵng trong việc phát động phong trào thi đua yêu nước.
Và thực hiện nhiệm vụ công tác thi đua khen thưởng.
Đồng chí yêu cầu lãnh đạo và chính quyền thành phố.
Cần tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Gắn với các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng đô thị văn minh, nâng cao năng suất.
Chất lượng hiệu quả thời hội nhập quốc tế.
Và sự hài lòng của nhân dân.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân và đoàn công tác.
Đã đi kiểm tra công tác thi đua khen thưởng.
Tại quận Sơn Trà, tại phường Thọ Quang.
Và trao huân chương dũng cảm cho ông Lê Văn Hoa.
Thuyền viên tàu Phú Quý 2 đã có thành tích.
Cứu người gặp nạn trong vụ chìm tàu Thảo Vân 2.
Tại Đà Nẵng.
Cũng trong sáng nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức.
Gặp mặt thân mật hơn 180 chiến sĩ cách mạng.
Bị địch bắt tù đầy, là đảng viên lãnh đạo.
Trong các nhà tù của địch.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội tới dự và phát biểu.
Tại buổi gặp mặt.
Tại buổi gặp mặt, các chiến sĩ đã cùng nhau ôn lại.
Những ngày tháng hào hùng.
Dù bị giam giữ trong các nhà tù kiên cố.
Bị tra tấn, tù đầy, nhưng các chiến sĩ đã trở thành.
Nòng cốt của Cách mạng Tháng 8 thành công.
Và 30 năm kháng chiến cứu quốc.
Thay mặt lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội bày tỏ tấm lòng tri ân.
Đối với các thế hệ cán bộ chiến sĩ cách mạng.
Bị địch bắt tù đầy, đã hy sinh mồ hôi và xương máu.
Cho sự trường tồn của thủ đô và đất nước.
Chúc các đồng chí sức khỏe và hạnh phúc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô.
Luôn trân trọng, đánh giá cao những đóng góp.
Của các bậc lão thành cách mạng.
Và tin tưởng các đồng chí sẽ tiếp tục.
Đóng góp trí tuệ, kinh nghiệm.
Cho quá trình xây dựng thủ đô.
Sâu đẹp, văn minh, hiện đại.
Tỉnh Phú Yên vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm ngày thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên.
Mùng 5 tháng 10 1930, mùng 5 tháng 10.
Đây là khu di tích lịch sử cấp quốc gia.
Tại khu phố Long Bình, thị trấn La Hai.
Huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Cách đây 86 năm, trước sự phát triển mạnh mẽ.
Của phong trào cách mạng, những người cộng sản.
Ở Phú Yên nhận thấy cần phải thành lập.
Ngay tổ chức cộng sản mà trước mắt là.
Thành lập chi bộ cộng sản để lãnh đạo.
Quần chúng nhân dân đấu tranh.
Trải qua các thời kỳ cách mạng, Đảng bộ.
Và nhân dân Đồng Xuân nói riêng, tỉnh Phú Yên.
Nói chung tích cực phát huy truyền thống yêu nước.
Lập nên nhiều thành tích vẻ vang bằng nghị quyết.
Chương trình hành động cụ thể, xứng đáng.
Với các bậc tiền nhân.
Tuy rằng đại hội là chưa đến một năm.
Nhưng mà nhìn chung qua theo dõi không khí.
Thì nhân dân rất là tin tưởng, rất ủng hộ.
Và với sự hết sức là chủ động.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Rồi Ủy ban nhân dân, hệ thống chính trị các cấp.
Đã vào cuộc rất là quyết liệt.
Hiện nay thì toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chúng ta.
Để thu hút mạnh mẽ cái đầu tư.
Thể hiện thái độ cầu thị.
Tiếp bước truyền thống cha anh.
Thì chúng ta đang thực hiện phương châm 12 chữ.
Là thân thiện, nghĩa tình.
Tận tụy trách nhiệm, kỷ cương kỷ luật.
Để chúng ta hoàn thành thắng lợi.
Cái nghị quyết Đại hội 16 của chúng ta đã đưa ra.
Từ 78 đảng viên vào tháng 1 năm 1900.
đến cuối năm hai nghìn mười năm
Đảng bộ tỉnh Phú Yên đã phát triển.
Lên 34.000 đảng viên.
Từ đó đến nay, Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh.
Luôn tích cực phát huy tinh thần yêu nước.
Ý chí quật cường, truyền thống cách mạng.
Đoàn kết một lòng vượt qua khó khăn thử thách.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị.
Và phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững quốc phòng an ninh.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Các nước nhất.
Trí khôi phục tiến trình hòa bình của Afghanistan.
giải nobel hóa học hai nghìn mười sáu
Thuộc về ba nhà khoa học.
Pháp, Anh và Hà Lan.
Hôm nay, đại diện cấp cao.
Phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại.
Của Liên minh châu Âu.
Các cường quốc khu vực đã nhất trí.
Nỗ lực khôi phục tiến trình hòa bình.
Bị bế tắc của Afghanistan.
Sau gần 40 năm xung đột.
Phát biểu tại hội nghị quốc tế.
Hỗ trợ Afghanistan.
Tổ chức tại Bruxelles, Bỉ.
Bà Mogherini cho biết.
Các nước đã đạt được sự hiểu biết về hợp tác.
Dựa trên nền tảng chung nhằm hỗ trợ.
Chính trị khu vực cho tiến trình hòa bình.
Và hòa giải tại Afghanistan.
Bà cho biết thêm, EU sẽ nỗ lực tạo thuận lợi.
Cho tiến trình này.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cho rằng.
Một vài nước có thể thực sự giúp hợp tác.
Trong vấn đề này. Ông cho biết đã kêu gọi.
Nga, Trung Quốc, Pakistan, Ấn Độ và Iran.
Suy nghĩ về vai trò đóng góp trong khu vực.
Nhằm giúp chính phủ Afghanistan.
Đạt được hòa bình với Taliban.
Tại hội nghị lần này, với sự tham dự.
Của đại diện khoảng 70 nước trên thế giới.
Như Mỹ, Nga, Iran, Trung Quốc và Ấn Độ.
Ban tổ chức hy vọng sẽ huy động được.
Tỷ đô la hỗ trợ cho Afghanistan.
trong thời gian từ năm hai nghìn mười

mươi bảy đến năm 2020.
Quan đến cuộc khủng hoảng người di cư, lực lượng bảo vệ bờ biển Italia cho biết.
Vừa phát hiện 28 thi thể người di cư.
Thiệt mạng và cứu sống hơn 4.000.
Người khác trong những cuộc cứu hộ gần đây.
hai mươi tám thi thể vừa được phát hiện
Trong 33 cuộc cứu hộ.
Chỉ trong một ngày mùng 4 tháng 10.
Và 4.655 người nhập cư đã được cứu sống.
Những người nhập cư này được dồn lên.
Trên những chiếc thuyền nhỏ.
Và nhiều người trong số này đã chết ngạt.
Trước đó, lực lượng bảo vệ bờ biển Italia.
Cũng giải cứu được hơn 6.000 người nhập cư.
Trên những chiếc thuyền cao su nhỏ.
Lênh đênh ngoài khơi bờ biển Libya.
Tuy nhiên, họ cũng phát hiện ra 9 người đã chết.
Tính từ đầu năm đến nay, tổng số người nhập cư.
Được cứu sống và được đưa tới các hải cảng.
Ở miền nam Italia đã lên tới khoảng 132.000 người.
Họ chạy trốn khỏi xung đột.
Tình trạng nghèo đói tại quê nhà.
Với hy vọng có một cuộc sống mới ổn định.
Tại châu Âu.
Bộ Quốc phòng Nga xác nhận.
Đã triển khai hệ thống tên lửa.
Giàn đất đối không S-300 đến Syri.
Tuy nhiên, Moscow cũng khẳng định.
Đơn vị tên lửa phòng không này.
Được điều đến Syria chỉ nhằm mục đích.
Là phòng thủ và sẽ không là.
Mối đe dọa với bất kỳ ai.
Theo Bộ Quốc phòng Nga.
Hệ thống tên lửa phòng không.
Này được điều đến Syria chỉ nhằm.
Mục đích phòng thủ, bảo vệ căn cứ.
Tartus và các tàu chiến của Nga.
Tại bờ biển Syri. Còn theo các nhà.
Lập pháp Nga, quân đội nước này có quyền.
Triển khai tổ hợp S-300 với mục đích.
Bảo vệ các tập đoàn quân thuộc lực lượng.
Vũ trụ không quân Nga trước các mối đe dọa.
Từ trên không và từ mặt đất khi các đơn vị.
Đó đang thi hành nhiệm vụ được giao.
Nhằm loại bỏ hoàn toàn các sự cố như.
Vụ chiếc Su-24 trước đây.
Cục Thông tin Báo chí Bộ Quốc phòng Nga cho biết.
Trước đây, Nga cũng đã triển khai hệ thống.
Tương tự đặt trên chiến hạm Moscow.
Hệ thống Ford. Ngoài ra, tại căn cứ.
Quân sự Hmeimim cũng triển khai hệ thống.
S-400 vào cuối tháng 11 năm ngoái.
Chiều nay theo giờ Hà Nội.
Hội đồng giải thưởng Nobel đã công bố.
Giải Nobel Hóa học năm 2000.
Vinh dự đã thuộc về ba nhà.
Khoa học gồm Jean-Pierre Sauvage.
Người Pháp G. Fraser Stoddart.
Mang hai quốc tịch Anh và Mỹ.
Người Hà Lan nhờ công trình.
Thiết kế và chế tạo máy phân tử.
Hay còn gọi là máy nano.
Theo hội đồng giải thưởng.
Nhóm ba nhà khoa học trên đã phát triển.
Những phân tử với cơ chế vận động.
Có thể kiểm soát được, từ đó có thể.
Thực hiện chức năng chuyển hóa năng lượng.
Bản chất chính là những cấu trúc có khả năng.
Chuyển hóa năng lượng hóa học thành năng lượng cơ học.
Và chuyển động. Đây là một công cụ.
Cực kỳ quyền lực cho phép tạo nên những thiết bị.
Cực kỳ nhỏ, ứng dụng trong vô vàn lĩnh vực.
Khác nhau, trong đó có điều trị ung thư.
Những máy phân tử này rất có thể.
Sẽ được dùng trong việc chế tạo những đồ vật.
Như những vật chất mới, cảm biến.
Và các hệ thống dự trữ năng lượng.
Như thường lệ, các nhà khoa học sẽ nhận giải.
Tại buổi lễ trao giải chính thức vào ngày 10 tháng 12.
Tới ở thành phố Stockholm của Thụy Điển.
Mỗi giải Nobel kèm theo.
Phần thưởng tương đương hơn 900.000 đô la.
Sau hơn một năm trở thành đối tác.
Ký hiệp định thương mại tự do.
Với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Ngày hôm nay ngày 5 tháng 10.
Hiệp định này đã chính thức có hiệu lực.
Và có thể nói là việc ký kết một FTA.
Với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Đã tiếp tục khẳng định vai trò chủ động tích cực.
Của Việt Nam trong quan hệ hợp tác toàn diện.
Với các nước thành viên liên minh.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên.
Truyền hình Nhân dân.
ngày hai mươi tám tháng ba năm hai nghìn mười ba
Hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam.
Liên minh thuế quan Nga, Belarus, Kazakhstan.
Chính thức được khởi động đàm phán.
Ngày 15 tháng 12 năm 2014.
Sau 8 phiên đàm phán chính thức.
Và nhiều phiên họp giữa kỳ.
Ở cấp kỹ thuật.
Hai bên đã ký tuyên bố chung cơ bản.
Kết thúc đàm phán hiệp định thương mại tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
và ngày hai mươi chín tháng năm năm hai nghìn mười năm
Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Đã chính thức ký kết hiệp định.
Mở ra trang mới trong quan hệ hợp tác giữa Việt.
và liên minh nói chung và với từng nước.
Thành viên nói riêng.
Liên minh Kinh tế Á Âu bao gồm 5 thành viên chính thức.
Là Liên bang Nga, Cộng hòa Belarus.
Cộng hòa Kazakhstan, Cộng hòa Armenia.
Và Cộng hòa Kyrgyzstan.
Có tổng diện tích hơn 20 triệu km hai.
Dân số khoảng hơn 183 triệu người.
Và GDP đạt khoảng 2.200 tỷ đô la Mỹ.
Việc ký kết hiệp định này.
Mang lại cơ hội rất lớn.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Thì.
Với việc là thứ nhất là.
Đây là hiệp định đầu tiên mà liên minh ký.
Cái thứ hai là theo cái cam kết.
Trong hiệp định thì khoảng.
Sẽ được cắt.
Rồi giảm thuế về không theo lộ trình.
Hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam.
Và Liên minh Kinh tế Á Âu đã ký được.
Hơn một năm và hiệp định.
Có hiệu lực, các bên sẽ.
Tận dụng được những ưu đãi dành cho nhau.
Tại hiệp định này và sẽ thúc đẩy.
Mạnh mẽ hơn nữa thương mại song phương.
Theo đánh giá sơ bộ.
Các chuyên gia kinh tế, sau khi FTA.
Có hiệu lực, kim ngạch hai chiều của hai bên.
sẽ tăng bình quân từ mười tám hai mươi
18 đến 20% một năm từ mức khoảng 4.
Tỷ đô la Mỹ năm hai nghìn hai mươi.
Lên khoảng 10 mười hai tỷ đô la Mỹ.
vào năm hai nghìn hai mươi
Trong năm đầu hiệp định có hiệu lực.
Các nhà xuất khẩu trong khu vực sẽ tiết kiệm.
Được khoảng 40 triệu đô la Mỹ tiền thuế.
Đặc biệt hơn, cơ hội mà các doanh nghiệp.
Được hưởng lợi từ hiệp định này là rất lớn.
Bởi ngay sau khi hiệp định có hiệu lực.
Các ngành thủy sản, dệt may.
Da dày túi xách sẽ được cắt ra.
Giảm thuế tới gần 90%.
Trong đó có những dòng thuế được xóa bỏ.
Hoàn toàn. Cùng với đó, Việt Nam sẽ.
Bãi bỏ ngay thuế nhập khẩu đối với hơn 59%
năm mươi chín mặt hàng từ liên minh kinh tế
Á Âu, bao gồm thịt, bột mì.
Rượu, thiết bị cơ khí, sản phẩm thép.
Với lợi thế là quốc gia đầu tiên.
Tham gia ký kết FTA với.
Các nước trong liên minh, doanh nghiệp Việt Nam.
Có nhiều mảng thị trường để khai thác.
Cơ hội này sẽ đến với cả những ngành hàng.
Có lợi thế xuất khẩu lâu nay.
Cũng như những ngành hàng đang đầu tư phát triển. Nhìn từ cái góc độ hợp tác trong quá khứ và nhìn cái tiềm năng của cả hai bên và cũng như sự quan tâm của cả hai bên, rõ ràng cái hiệp định này nó sẽ.
Mở ra một chương mới trong hợp tác giữa Việt Nam với cả các thành viên của Liên minh Kinh tế Á Âu để chúng ta có thể thúc đẩy thêm thương mại song phương, đầu tư song phương và tiến đến những hợp tác sâu rộng hơn nữa. Và cái điểm quan trọng nhất là.
Cũng góp phần thể hiện cái quan điểm của Việt Nam đối với quá trình hội nhập kinh tế quốc tế, đó là một tinh thần chủ động hơn và tích cực hơn. Đối với thị trường Nga cũng như là thị trường các nước.
Thuộc Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thì chúng tôi đánh giá là một cái thị trường rất là lớn.
Kể cả về quy mô dân số.
cũng như là quy mô về kinh tế.
Chúng tôi cũng đã xuất khẩu sản phẩm của mình.
Từ năm
Đến nay cũng đã được 6 năm.
Và cái mức độ.
Tăng trưởng của thị trường Nga.
Thì khá là tốt với mức.
Tốc độ tăng trưởng rất là cao.
Bước đầu thì chúng ta sẽ phải cố gắng.
Tạo ra cái uy tín.
Cũng như là chứng minh cái năng lực của mình.
Có khả năng cung cấp các cái sản phẩm.
Với chất lượng tiêu chuẩn quốc tế.
Có thể nói.
Việc FTA giữa Việt Nam Liên minh Kinh tế.
Á Âu chính thức có hiệu lực.
Đánh dấu một bước ngoặt lớn trong tiến trình hội nhập.
Sâu rộng của Việt Nam với các nước lớn.
Trên thế giới. Vì vậy, để tận dụng.
Hiệu quả lợi ích mà hiệp định mang lại.
Các doanh nghiệp của Việt Nam cần nỗ lực vươn lên.
Định hình cho mình những chiến lược.
Giải pháp mới trong việc tạo ra các sản phẩm.
Có giá trị cao, đủ sức cạnh tranh.
Với các đối tác trong khối liên minh kinh tế này.